Đồng bằng sông Cửu Long hình thành từ dòng chảy sông Mekong, mang phù sa bồi lắng.
Nhờ nguồn nước dồi dào và trong lành, từ xưa đồng bằng sông Cửu Long được cả nước ví như vựa lúa, giỏ cá và rổ trái cây của đất nước.
Tuy nhiên, tài nguyên nước ở đồng bằng sông Cửu Long đang bị đe dọa suy thoái cả về số lượng và chất lượng, cũng như sự thay đổi động thái của dòng chảy theo mùa.
Vì vậy, việc liên tục kiểm tra lấy mẫu để đưa ra những cảnh báo kịp thời của Viện Kỹ thuật Biển có ý nghĩa rất quan trọng.
Đồng bằng sông Cửu Long có hệ thống sông ngòi kênh rạch chằng chịt.
Nguồn nước mặt của vùng không dồi dào vào mùa khô, chất lượng hạn chế về nhiều mặt, nhất là nhiễm mặn và phèn.
Cùng với đó, do ảnh hưởng của triều cường từ Biển Đông tác động đến tận Gò Dầu trên sông Vàm Cỏ Đông, Thạnh Hóa trên sông Vàm Cỏ Tây.
Đã làm cho việc cấp nước sinh hoạt thủy lợi gặp nhiều trở ngại, nhất là tại tiểu vùng Tân Trụ.
Vì vậy, việc liên tục lấy mẫu nước để phân tích của Viện Kỹ thuật Biển tại khu vực này.
Để đưa ra cảnh báo có ý nghĩa rất quan trọng.
Qua kết quả phân tích của Viện Kỹ thuật Biển cho thấy, nguồn nước sinh hoạt của người dân ở khu vực này vẫn đảm bảo.
Về sản xuất, hiện nay độ mặn đã giảm, việc lấy nước tưới phục vụ cho sản xuất nông nghiệp của bà con có thể thực hiện được bình thường.
Tuy nhiên, do mức độ ô nhiễm trên hệ thống các sông vẫn còn nên các hộ nuôi trồng thủy sản cần lưu ý khi thực hiện việc lấy nước vào các ao nuôi.
Để tránh xảy ra dịch bệnh gây thiệt hại cho sản xuất.